Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin vào chiều ngày 27 tháng 7 tại tỉnh lộ 667 thuộc thôn 5, xã Krông Giang, huyện Chông Cro, tỉnh Gia Lai.
Hùng đã chở 200 kg gỗ lậu gồm giáng hương cẩm không có giấy tờ.
Khi bị lực lượng cảnh sát giao thông chặn bắt, Hùng đã phóng xe đâm thẳng vào chốt cảnh sát, hất văng đại úy Nguyễn Đức Nhã.
Cú đâm đã khiến đồng chí Nhã phải nhập viện cấp cứu trong tình trạng đa chấn thương.
Thời điểm gây án, đối tượng Hùng được xác định dương tính với ma túy đá.
Cũng trong ngày hôm qua, trưởng công an huyện Krongcho tỉnh Gia Lai đã gửi lời khen ngợi, tặng quà đến anh Lê Quang Kha ở thôn 2, xã Krông Giang, huyện Krongcho.
Vì đã quay clip ghi lại cảnh đối tượng Nguyễn Thanh Hùng lái xe tông vào tổ cảnh sát giao thông đang làm nhiệm vụ.
Đoạn clip này chính là bằng chứng để phục vụ cho công tác điều tra, xử lý tội phạm, giúp dư luận xã hội hiểu và nắm được sự việc một cách khách quan.
Một thông tin khác, Công an thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An cho biết đơn vị mới bắt giữ đối tượng có hành vi đổ xăng đốt nhà một người phụ nữ, hậu quả khiến 5 người bị bỏng nặng và gây thiệt hại lớn về tài sản.
Vào khoảng 12 giờ trưa ngày 30 tháng 7, Bùi Sĩ Công sinh năm 1983 trú tại xã Nghi Phú, thành phố Vinh, mang theo một can đựng 10 lít xăng đi đến nhà cô gái trú tại phường Quán Bàu, thành phố Vinh, rồi yêu cầu cô gái ra nói chuyện.
Nhưng chị này không đồng ý.
Bực tức vì bị từ chối, Công đã đổ xăng vào cửa phòng rồi châm lửa đốt và bỏ chạy ra ngoài.
Chị này thấy khói tràn vào nhà nên hô hoán mọi người trong nhà dập lửa và đưa mọi người ra ngoài.
Đám cháy đã khiến chị này cùng với 4 người khác trong gia đình bị thương, bỏng cấp độ 1 và 2A và được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện 115, Bệnh viện Nhi Nghệ An.
Sau khi nhận được thông tin, công an tp Vinh đã khám nghiệm hiện trường, tiến hành truy tìm đối tượng.
Đến 9 giờ sáng ngày hôm nay, đối tượng đã bị bắt giữ.
Khi đang lẩn trốn tại một khách sạn trên địa bàn thành phố.
Tại cơ quan điều tra, Bùi Sĩ Công khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Một đối tượng ghi số đề vừa bị công an huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu bắt quả tang khi đang thực hiện hành vi này tại nhà riêng.
Qua tin báo của người dân vào lúc 18 h ngày 29 tháng 7, Công an huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu đã bố trí lực lượng và bắt quả tang đối tượng Lý Tấn Nghĩa sinh năm 1965, quê quán huyện Thạnh Trị, tỉnh Sóc Trăng.
Đang tổ chức ghi số đề tại nhà riêng trên địa bàn xã Châu Thới, huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã tạm giữ 4 điện thoại di động, nhiều phơi đề với tổng trị giá khoảng 39 triệu đồng.
Hiện vụ việc đang được các cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, trước những diễn biến phức tạp về tình hình an ninh trật tự và những hậu quả nặng nề do việc sử dụng khí N2O trong ngành giải trí.
Ubnd tp Hà Nội đã yêu cầu Bộ Y tế cấm sử dụng N2O.
Trong mục đích giải trí. Ngày 29 tháng 5 năm 2019, Bộ Y tế đã có văn bản đồng ý với đề nghị trên.
Do vậy, việc sử dụng bóng cười có bơm khí N2O được xếp vào danh mục không được phép sử dụng cho người tại Hà Nội.
Lực lượng chức năng ở Hà Nội cũng đã tiến hành kiểm soát và thu giữ xử phạt nhiều cơ sở kinh doanh khí N2O trong lĩnh vực kinh doanh giải trí.
Thế nhưng cũng từ đây, nhiều đối tượng đã mở những gian hàng trên mạng internet để kinh doanh nhằm trốn tránh lực lượng chức năng.
Những quán cà phê, bar, karaoke hay vũ trường trên các con phố ở Hà Nội, tình trạng sử dụng bóng cười bằng khí N2O đã trở nên phổ biến bất chấp lệnh cấm.
Lực lượng chức năng đã tăng cường kiểm tra xử lý, nhưng không khó để mua loại khí N2O này.
Chỉ cần lên mạng internet, gõ mua khí bóng cười, hàng chục trang web chào mời với cam kết hàng chuẩn để tiệc tùng, thậm chí hướng dẫn cách sử dụng và chuyển đến tay người cần ngay trong ngày.
Dù người mua ở bất kỳ địa điểm nào.
thực tế cho thấy không chỉ nhiều đối tượng đã lên mạng internet để mua khí n hai o về sử dụng trong những tiệc tùng hội hè
Không chỉ nhiều đối tượng đã lên mạng internet để mua khí N2O về sử dụng trong những tiệc tùng hội hè.
Mà còn có nhiều đối tượng lợi dụng mạng internet để mua khí N2O với số lượng cực lớn, bán lại với mục đích kiếm tiền chênh lệch.
Ngày 30 tháng 7 năm 2019, sau nhiều ngày mật phục, đội cảnh sát kinh tế công an quận Ba Đình, Hà Nội đã tiến hành kiểm tra nhà số 9A, ngõ 127 Phúc Xá, phường Phúc Xá, quận Ba Đình, thu giữ nhiều bình khí N2O.
Chủ lô hàng khai nhận số hàng này được mua trôi nổi trên mạng.
Cái lượng khí này thì nó là hàng trôi nổi trên mạng, em mua qua những trang web trên Facebook.
Chủ yếu là cái lượng hàng hóa này thì theo như lời của đối tượng thì phân phối ở các khu vực trên toàn địa bàn Hà Nội.
Và phân phối riêng lẻ cũng có và phân phối lớn cũng có, dành cho các đối tượng là thanh niên.
Hút bóng cười, si sa rồi các thứ.
Theo lực lượng chức năng, hiện nay trên địa bàn Hà Nội có rất nhiều điểm bán lén lút khí N2O để kinh doanh giải trí.
Dù các lực lượng chức năng đã quyết liệt đấu tranh nhưng vẫn chưa giải quyết được triệt để vì các đối tượng rất cảnh giác và sử dụng nhiều chiêu trò để trốn tránh sự kiểm soát của lực lượng chức năng.
Bên cạnh đó, nhiều đối tượng đã sử dụng những trang web trên mạng internet để trao đổi mua bán.
Tiền được chuyển khoản qua ngân hàng nên việc kiểm tra xử lý cũng gặp không ít khó khăn.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ thì chúng tôi thấy có một số bất cập nó liên quan đến cái vấn đề chế tài xử lý.
Bởi vì cái chế tài xử lý của chúng ta đối với lại cái tình trạng đang sử dụng này thì chủ yếu là các chế tài xử lý liên quan đến hành chính.
Chứ chưa có cái bộ luật hình sự, điều nào của bộ luật hình sự để quy định về cái việc này.
Rõ ràng, để giải quyết được tận gốc tình trạng mua bán sử dụng bóng cười.
Đang cần một chế tài mạnh hơn nữa và sự phối hợp chặt chẽ, đồng bộ của các cấp chính quyền và các lực lượng chức năng có liên quan.
Và cả Bộ Thông tin Truyền thông trong việc ngăn chặn những trang web vi phạm là điều cần thiết.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Định đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Trọng Cầm.
Sinh năm 1955, hộ khẩu thường trú tại thôn An Trinh, xã Mỹ Hiệp, huyện Phù Mỹ, tỉnh Bình Định về hai tội giết người và cướp tài sản.
Phạm hai tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và tham ô tài sản và phải nhận quyết định truy nã của Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế tham nhũng buôn lậu.
Công an tỉnh Bình Định là đối tượng Đinh Phương Nam, sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại 68 Nguyễn Văn Linh, thôn Gia Chiểu 1.
Thị trấn Tăng Bạt Hổ, huyện Hoài Ân, tỉnh Bình Định.
Còn về tội trốn tránh nghĩa vụ quân sự, Công an huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lâm Thanh Sang.
Sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại thôn Tuân Lễ, xã Phước Hiệp, huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Hoặc 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị, tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.